Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một hướng đi để huyện Thanh Chương thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Chị Nguyễn Thị Thủy là công nhân may của công ty cổ phần ABC Nghệ An, được qua đào tạo nghề tại lớp đào tạo nghề may do Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Chương tổ chức.
Sau khi học nghề, chị Thủy được nhận vào công ty làm việc ổn định với mức lương khoảng 7 triệu đồng một tháng. Tôi cảm thấy rất hài lòng với cái khóa học ấy, bởi vì tôi là một trong những thành viên của cái khóa học ấy là 45 người. Tôi hiện giờ là vẫn đang là mặt quản lý của công ty công nhân ABC Nghệ An. Đồng thời là có rất nhiều đồng nghiệp của tôi học tại cái trường đó, tại cái mái ấm đó, bây giờ đã phát triển thành nghề và trở thành con người có ích cho gia đình và xã hội.
Công ty cổ phần ABC Nghệ An là một công ty chuyên sản xuất các sản phẩm may mặc xuất khẩu sang thị trường Nga và Mỹ, nên yêu cầu tay nghề lao động khá cao.
Những công nhân như chị Thủy đã được qua đào tạo tại lớp đào tạo nghề may do huyện tổ chức, được công ty đánh giá tốt về tay nghề.
Tôi đánh giá về cái chất lượng đào tạo nghề của trung tâm dạy nghề huyện thì khá là tốt.
Gần các phần lớn công nhân đã qua đào tạo đấy thì đều đáp ứng được cái yêu cầu công việc.
Trong những năm qua, huyện Thanh Chương còn tổ chức rất nhiều lớp đào tạo nghề từ nông nghiệp cho đến phi nông nghiệp.
Trong đó, nghề truyền thống được cấp ủy, chính quyền địa phương quan tâm đào tạo.
Nổi lên là làng mộc Dinh Chu, xã Thanh Tường.
Anh Nguyễn Văn Hoàng, chủ xưởng mộc tại xóm 5 xã Thanh Tường, trước đây đã tham gia lớp đào tạo nghề mộc của huyện tổ chức tại Đồng Kỵ, Bắc Ninh, nay về mở xưởng.
Tạo việc làm cho gần 10 lao động.
anh nguyễn văn hoàng chủ sưởng mộc tại xóm năm xã thanh tường trước đây đã tham gia lớp đào tạo nghề mộc